Chiều 31 tháng 7 kết thúc phiên họp toàn thể và phiên họp hẹp.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 tại Thái Lan đã ra thông cáo chung.
Thông cáo chung đề cập nhiều nội dung gồm xây dựng cộng đồng ASEAN.
Cộng đồng chính trị an ninh ASEAN, Cộng đồng kinh tế ASEAN, Cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Các quan hệ đối ngoại của ASEAN, các vấn đề quốc tế khu vực và việc tổ chức hội nghị bộ trưởng.
Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 cùng các hội nghị liên quan tại Việt Nam vào năm 2020.
Thời điểm Việt Nam đảm nhận chức chủ tịch ASEAN.
Thông cáo chung khẳng định cam kết của các nước thực hiện đầy đủ tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì tinh thần đoàn kết trong các nỗ lực xây dựng cộng đồng.
Các bộ trưởng tái khẳng định sự cần thiết thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các nước ASEAN.
Đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ số, qua đó thúc đẩy sự hội nhập kinh tế sâu rộng hơn.
Liên quan đến vấn đề Biển Đông, thông cáo chung nêu rõ.
Chúng tôi tái khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn.
Và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông và công nhận những lợi ích của việc Biển Đông.
Là một vùng biển hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Chúng tôi nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố.
Về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC một cách trọn vẹn.
Thông cáo chung khẳng định các bộ trưởng đã thảo luận về tình hình ở Biển Đông.
Các bộ trưởng tái khẳng định sự cần thiết tăng cường sự tin tưởng, kiềm chế tiến hành các hoạt động.
Và tránh những hành động có thể làm phức tạp thêm tình hình.
Theo đuổi việc giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Thông cáo chung của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52.
Cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phi quân sự hóa.
Và kiềm chế tiến hành tất cả các hoạt động của các bên tuyên bố chủ quyền và tất cả những nước khác.
Trong đó có những hoạt động được đề cập trong tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông, DOC.
Mà có thể làm phức tạp hóa thêm tình hình và làm gia tăng những căng thẳng ở Biển Đông.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin từ Trung tâm Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52.
Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.